Vĩnh Liêm thuộc thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định là một trong những làng hoa nổi tiếng và được nhiều khách hàng không chỉ tại Bình Định mà còn ở nhiều tỉnh thành khác ưa chuộng.
Gần một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, nhưng từ nhiều ngày nay, làng Cúc Vĩnh Liêm đã tất bật vào vụ Tết.
Đây là thời điểm quyết thắng của vụ cúc Tết tại làng Cúc Vĩnh Liêm thuộc phường Bình Định, thị xã An Nhơn.
Các nhà vườn đang tất bật trên những cánh đồng, tỉ mẩn chăm sóc từng chậu hoa với hy vọng vụ hoa xuân rực rỡ.
So với năm nay làng cúc Vĩnh Liêm thì do mưa nhiều nên nó ảnh hưởng tới cái lá chưng.
Nhưng là cái số lượng mà mấy mà chủ nhà vườn trồng á, so với năm ngoái thì năm nay là coi như giảm hết.
Lý do là không có mặt bằng, người ta chen chấn được nhiêu là trồng được nhiêu thôi.
Còn mặt hoa thì năm nay là phải tương đối hơn năm ngoái.
Thời tiết là mặc dù mưa nhiều hơn bộ lá nhưng mà điều ho là sớm mới dừa chứ còn như ho muộn không có.
Năm nay không có hoa muộn nữa mà hoa đẹp.
Trong việc trồng hoa cúc năm nay ở làng hoa Vĩnh Liêm là người dân đã ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Dùng đèn điện chiếu sáng vào ban đêm để kích thích sự sinh trưởng phát triển của hoa.
Để đáp ứng nhu cầu của người chơi hoa, hầu hết người trồng cúc ở Vĩnh Liêm đã tìm hiểu kỹ thuật trồng.
Và du nhập các giống cúc mới như giống cúc đại đoá Hà Nội, cúc pha lê, cúc mâm xôi của Đà Lạt về trồng để cung cấp hoa vào dịp Tết Nguyên đán.

Nghề trồng hoa cúc hàng năm mang lại doanh thu cao cho người dân địa phương.
Bên cạnh đó, đây còn là nghề truyền thống, góp phần giải quyết việc làm thường xuyên cho hàng trăm lao động tại chỗ với nhiều công việc khác nhau.
Người trồng cúc làng Vĩnh Liêm đang từng ngày từng giờ bám vườn để nâng cảnh, đỡ nhánh cho hoa, hy vọng một mùa hoa Tết bội thu.